Thưa quý vị, có hơn 1.400 câu hỏi của nông dân trong cả nước đã được gửi tới buổi đối thoại trực tiếp với người nông dân lần thứ 3 năm 2020, diễn ra tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã có 24 câu hỏi được Thủ tướng và các bộ ngành trả lời tại diễn đàn. Các câu hỏi còn lại sẽ được Thủ tướng và các bộ ban ngành trả lời trong thời gian tới.
Là phát triển một cách mạnh mẽ toàn diện. Có được bức tranh tam nông như ngày hôm nay là có sự lãnh đạo của Đảng, trong đó có sự đóng góp rất lớn của hơn 10,2 triệu hộ nông dân Việt Nam, đặc biệt là hơn 9 triệu lao động nông nghiệp. Bà con nông dân một nắng hai sương tần tảo lo cho gia đình, cuộc sống, đóng góp cho nền nông nghiệp những thành quả to lớn để đạt kim ngạch xuất khẩu lớn. Thủ tướng hoan nghênh các.
Các nhà khoa học luôn phối hợp chung vai sát cánh cùng nông dân, thực hiện tốt mối liên kết 6 nhà, công lao của bà con rất lớn, giữ vững vai trò là trụ đỡ của nền kinh tế, đặc biệt là nông nghiệp năm nay tăng trưởng cao hơn năm ngoái, đạt 2,6%, trong khi năm ngoái là 2,1.
Không chỉ bảo đảm an ninh lương thực quốc gia mà còn đóng góp nhiều sản phẩm cho xuất khẩu. Năm nay dịch bệnh phức tạp nhưng Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo kịp thời để khắc phục và tổ chức khôi phục sản xuất. Việc tiếp tục tái cơ cấu ngành nông nghiệp ở từng địa phương rất.